Tộc. Năm 246, khi mới 19 tuổi, Triệu Thị Trinh đã cùng với anh trai Triệu Quốc Đạt thu nạp quân sĩ, dấy binh khởi nghĩa tại vùng Quan Yên, quận Cửu Chân, nay thuộc huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Hưởng ứng lời kêu gọi của anh em họ Triệu, dân chúng khắp vùng nô nức tìm về. Từ ấy, Cửu Chân trở thành đất tụ nghĩa của muôn phương.
Vào một ngày nắng đẹp, những người thực hiện ký sự Thanh Hóa tên đất hồn người đã về làng Yên Thôn, vùng đất trung tâm của Quan Yên xưa kia.
Nằm bên triền sông Mã, Yên Thôn là một làng cổ với thế núi hình sông uốn lượn, thiên nhiên trời đất giao hòa, xứng là vùng địa linh đã sinh ra một nữ nhân kiệt gánh vác sứ mệnh vĩ đại trong sự nghiệp chống giặc ngoại xâm.
Cách đây gần 2 thiên niên kỷ.
Người dân Yên Thôn kể lại, sau khi bà Triệu mất, nhân dân trong làng lập ngôi đền bên bờ sông Mã để thờ tự.
Do sự bồi lở của dòng sông, đền xưa không còn nữa. Dân làng đã đưa bài vị của bà lên phối thờ cùng với Đức Thánh Trần trên đỉnh núi Quan Yên.
Và hàng năm, cứ vào ngày 21 tháng 2 âm lịch lại tổ chức lễ hội để tưởng nhớ công ơn của bà.
Dân gian trong vùng vẫn còn lưu truyền nhiều huyền thoại về vị nữ vương tài sắc phi thường đã làm nên những trang sử rạng ngời của quê hương, đất nước.
Nhiều địa danh liên quan đến Bà Triệu và cuộc khởi nghĩa của bà còn hiện hữu khắp nơi.
Cánh đồng Nấp Bắt thuở xưa chính là nơi bà Triệu thu phục con voi trắng một ngà hung dữ.
Còn những ngọn núi quanh vùng là nơi Bà Triệu cho quân vào đọc lời sấm.
Báo về cuộc khởi nghĩa của bà để nhân dân biết đường tìm đến.
Vâng, thưa ông, chúng tôi được biết là tại vùng đất này thì cũng là nơi mà bà Triệu Thị Trinh đã thu phục được con voi một ngà.
Vậy thì cái địa điểm cụ thể đấy là ở đâu ạ?
Trên núi này, trên núi đây, núi Cô Đin thời xưa rất là rậm rạp.
Thì có một bài voi, trong đó có một con voi một ngà, tức là con voi trắng.
Voi trắng thì sau khi bà Triệu Thị Trinh với thu phục đuổi con voi này xuống vùng đây là vùng Đá Bạc.
Vùng đấy thời xưa là một vùng sình lầy, chỉ có lác và vạo.
Sống trên cái vùng đấy thôi và vùng đấy rất là.
Đuổi con voi xuống đấy đi rồi thu phục con voi trên khu vực đất Đá Bạc, đất ở vùng Đá Bạc.
Và tôi lớn lên cái hòn đá bạc vẫn còn.
Thì sau này hòn đá bạc đấy được dân làng bủa đánh mất và bây giờ mất di tích.
Và vùng đấy bây giờ nó còn rất là lầy và không thấy cây lúa vẫn đào ao thả cá hết.
Quê hương Quan Yên là vùng đất dấy nghĩa.
Nhưng căn cứ kháng chiến đầu tiên được Bà Triệu xây dựng bài bản, quy mô là vùng Ngàn Nưa.
Sử sách chép lại rằng.
Sau khi tập hợp được đông đảo nghĩa sĩ từ vùng đất Quan Yên.
Anh em Triệu Quốc Đạt và Triệu Thị Trinh kéo quân vượt sông Chu tiến lên vùng núi Ngàn Nưa.
Đây là căn cứ quân sự chiến lược trong cuộc khởi nghĩa Bà Triệu.
Ngàn Nưa là các dãy núi trùng điệp xếp liền nhau, nơi nối tiếp giữa đồng bằng với miền núi. Lily mặc các sản phẩm mới.
Địa thế có hai mặt tiến công và phòng thủ toàn diện.
Thưa quý vị và các bạn.
Lê Dung đang có mặt tại mảnh đất thiêng Am Tiên, ở trên đỉnh núi Nưa, và từ đây thì có thể nhìn ra bốn phương tám hướng.
Và thật không khó để hiểu rằng địa thế hiểm yếu này chính là nơi Bà Triệu chọn làm căn cứ địa đầu tiên của cuộc khởi nghĩa.
Dựa vào các hang động bí mật dưới chân dãy núi Ngàn Nưa.
Bà Triệu tiếp tục chiêu nạp quân sĩ, rèn binh luyện tướng để xông pha trận mạc.
Sau khi Triệu Quốc Đạt mất, bà được nghĩa quân Nhất Tề suy tôn làm chủ tướng.
Tiếp tục lãnh đạo cuộc khởi nghĩa.
Ngày nay, trên dãy núi Ngàn Nưa vẫn còn một số địa danh được lưu truyền gắn với khởi nghĩa Bà Triệu.
Như Bãi Bò được xem là nơi Bà Triệu luyện binh và mổ bò khao quân.
LN, nơi nữ tướng cùng binh sĩ tập bắn cung nỏ.
Thầy Lê Bật Sơn, thủ từ đền Am Tiên, giới thiệu với chúng tôi gian trưng bày cổ vật nơi đây với rất nhiều binh khí bằng đồng.
Như dao, mũi tên do nhân dân đào được xung quanh chân núi.
Các nhà khảo cổ đã giám định và cho rằng những binh khí này có niên đại từ 1.700 đến 2.000 năm.
Phù hợp với thời điểm diễn ra cuộc khởi nghĩa Bà Triệu vào năm 248 sau công nguyên.
Những hiện vật quý phần nào cho thấy giá trị lịch sử dày sâu của vùng đất này, đồng thời là chứng tích thiêng liêng.
Giúp hậu thế hiểu thêm về đất và người Cửu Chân thời Bà Triệu.
Ở đây là tất cả các cái rìu rìu đồng này, mác đồng này, rồi là các cái cổ vật rất là quý mà đã được bảo tàng tỉnh lên giám định ở trên này.
Giám định là cổ vật hay là có giám định được niên hạn? Có.
Giám định được cổ vật và giám định được niên hạn của cái năm của Đông Sơn có này, của Bà Triệu, gắn liền với công cuộc khởi nghĩa của Bà Triệu ở núi Nưa này.
Cái này là hắn gắn liền tất cả với cái công cuộc huyền điệu của Bà Triệu ở núi Nưa này.
Từ đình Am Tiên, chúng ta có thể thu vào tầm mắt một dải núi non đồng bằng nối tiếp.
Địa hình này rất thuận lợi cho việc bài binh bố trận chống quân thù.
Đặc biệt, Am Tiên có một huyệt đạo linh thiêng, nơi được cho là tụ ấn khí thiêng của trời và đất.
Giá trị phong thủy cùng vị trí đắc địa của Am Tiên cho thấy tầm nhìn chiến lược.
Của nữ anh hùng Triệu Thị Trinh khi lựa chọn căn cứ địa khởi nghĩa.
Ngày hôm nay, tiếng trống trên đỉnh Am Tiên vẫn vang vọng giữa đất trời, đồng vọng trong tâm khảm của con người.
Như nhắc nhớ thiên sử ca về cuộc chiến oai hùng của nghĩa quân vua bà trên đỉnh núi ngàn nưa bát ngát.
Thưa quý vị và các bạn, từ Quan Yên đến Ngàn Nưa, những vùng đất thiêng đã sinh ra nữ vương Triệu Thị Trinh.
Và bao bọc nghĩa quân của bà từ những ngày đầu gian khó.
Để rồi khởi nghĩa dần lớn mạnh, tiến về xuôi và làm nên những chiến công oanh liệt tại căn cứ Bồ Điền.
Căn cứ kháng chiến Ngàn Nưa đã bước đầu giành được một số thắng lợi, khiến giặc Đông Ngô kinh hồn bạt vía.
Để phát triển lực lượng và thuận lợi cho truy quét quân địch, Bà Triệu quyết định đưa quân vượt sông Mã về khu vực đồng bằng.
Thế tiến công của nghĩa quân như vũ bão, đi đến đâu giặc bỏ chạy đến đó.
Nghĩa quân đánh chiếm thành Tư Phố, sau đó chọn vùng Bồ Điền, nay thuộc xã Triệu Lộc, huyện Hậu Lộc, làm căn cứ khởi nghĩa thứ hai.
Sử sách ghi lại, Bồ Điền là quê ngoại của anh hùng Triệu Thị Trinh.
Nơi này xưa kia địa hình hiểm trở, có đủ yếu tố để xây dựng một căn cứ địa kháng chiến.
Từ đây có thể ngược sông Lèn, sông Âu ra sông Mã, rút lên mạn Quan Yên hoặc tới căn cứ Ngàn Nưa lúc cần.
Lại có thể chủ động tấn công ra phía Bắc theo lối thần phù.
Bà Triệu đã được sự yểm trợ, giúp sức của nhân dân Bồ Điền, nhất là ba anh em Lý Hoàng Công, Lý Mỹ Công và Lý Thành Công.
Bà cho xây một hệ thống đồn lũy vững chắc tại Phú Điền.
Những địa danh như đồng Vườn Hoa, đồng Xoắn Ốc, tương truyền là tên cổ, được gọi từ thời Bà Triệu đắp lũy xây thành.
Ông Lê Văn Định, cán bộ phụ trách văn hóa xã Phú Điền, dẫn chúng tôi đến chân núi Tùng.
Tương truyền, đây là nơi Bà Triệu cùng các nghĩa binh lập hội ăn thề trước khi ra trận.
Trên bãi đất trống xưa kia, nhân dân dựng nên ngôi miếu nhỏ.
Quanh năm hương khói để ghi nhớ buổi đầu nghĩa quân Bà Triệu về xây dựng căn cứ tại mảnh đất Phú Điền này.
Anh ơi, anh có thể giới thiệu rõ hơn về cái bàn thề này đúng không ạ?
Theo cái dấu tích của các cụ để lại đấy.
Thì từ xưa thì khi bà kéo quân về đây thì bà đóng quân ở ngay của núi Tủi.
Khu trước đây là cái khu núi Tùng này là rất rộng.
Mà rừng có cả hoang thú, tất cả là cái thú rừng ấy.
Môi sinh là đều sống trong đó.
Nhưng mà cái nghĩa quân của bà là tập kết rất rộng trong cái đó.
Thì sau cái khi bà tập kết, những khi đánh trận về thì bà hầu như tập kết là trong này.
Và kể cả huấn luyện quân trong đó.
Khi bà xuất trận thì bà chọn cái nơi này.
Và tất cả các tướng sĩ nghĩa quân thì là chọn cái nơi này là lập cái bàn thề.
Để có nghĩa giống như bây giờ ta nói là khi ra trận thì ta là cái vật thể này.
Để muốn nói một cái việc là giữa ăn thề với nhau.
Là giữa tướng với quân cùng chung một lòng.
Để quyết tâm đánh đuổi.
Và quyết tâm để thắng cái trận này.
Thành thế nghĩa quân ngày càng lớn.
Khắp hai quận Cửu Chân, Giao Chỉ.
Nhân dân một lòng hưởng ứng công cuộc cứu nước của Bà Triệu.
Các thành ấp của giặc Ngô ở Cửu Chân lần lượt bị hạ.
Cuộc khởi nghĩa lan rộng như vũ bão.
Và làm chấn động Giao Châu lúc bấy giờ.
Trước sự lớn mạnh của khởi nghĩa Bà Triệu.
Năm Mậu Thìn
Triều Đông Ngô đã phải cử Lục Dận.
Viên tướng có nhiều kinh nghiệm.
Chiến trường.
Giữ chức Thứ sử Giao Châu.
Hắn chỉ huy một đạo quân hùng mạnh.
Gồm 6.000 quân sĩ.
Có cả chiến thuyền yểm trợ tiến vào nước ta.
Lực lượng nghĩa quân Bà Triệu không đủ sức chống lại một đạo quân lớn hơn mình gấp bội.
Sau 2 tháng cầm cự.
Trong một trận huyết chiến với quân thù.
Trước thế mạnh và mưu kế hiểm độc đê hèn của giặc.
Bà Triệu đã tuẫn tiết ở núi Tùng.
Xã Phú Điền, huyện Hậu Lộc.
Vào ngày 22 tháng 2 năm Mậu Thìn.
Lúc chỉ mới 22 tuổi xuân.
Tưởng nhớ ân đức lớn lao của Bà Triệu.
Nhân dân đã lập đền thờ bà ở núi Gai.
Xây lăng mộ bà trên núi Tùng.
Khởi nghĩa Bà Triệu.
Tuy không đi đến thắng lợi cuối cùng.
Nhưng đã ghi vào lịch sử một mốc son chói lọi.
Về ý chí đấu tranh quật cường.
Trước thế lực ngoại bang của người dân đất Việt.
Tinh thần yêu nước của người Cửu Chân.
Tiếp tục được nung nấu qua nhiều thế kỷ.
Và thổi bùng lên thành ngọn lửa lớn.
Khi ở đất Dương Xá xuất hiện một nhân kiệt họ Dương.
Nuôi ý chí khôi phục chủ quyền đất nước.
Ở thế kỷ thứ 10.
Đất và người Cửu Chân.
Lúc bấy giờ đã đổi tên là Châu Ái.
Dưới cờ nghĩa của Dương Đình Nghệ.
Và sau này con rể của ông là Ngô Quyền.
Đã nối nghiệp.
Đã cùng toàn thể con dân đất Việt thời bấy giờ.
Quyết tâm đánh đuổi quân Nam Hán.
Giành độc lập dân tộc.
Sau 1.000 năm Bắc thuộc. Quý vị và các bạn.